Thành phố Đà Nẵng hiện đang sở hữu hàng chục ngôi nhà cổ có tuổi đời trên dưới 200 năm tuổi.
Chủ yếu tập trung ở địa bàn huyện Hòa Vang.
Mỗi ngôi nhà là một vẻ đẹp kiến trúc độc đáo, thể hiện nét tài hoa của người nghệ nhân dân gian xưa.
Tuy nhiên, những giá trị thẩm mỹ được khắc ghi trên từng phiến gỗ hàng thế kỷ đang bị xuống cấp.
Nguyên nhân là bởi người dân thì thiếu kinh phí sửa chữa.
Còn các cơ quan quản lý lại chần chừ trong công tác hỗ trợ bảo tồn.
Cột kèo rỗng ruột, tường mục nát và nhiều hạng mục khác trong ngôi nhà gần 2 thế kỷ này đã bị hư hỏng nặng.
Chủ nhà chị Lê Thị Mỹ Duyên cho biết tình trạng của ngôi nhà không phải là chuyện mới xảy ra.
Xuống cấp là cũng 20 năm rồi đấy.
Trời mưa, mưa to là trên mái nhà là bị ngói hư là chảy nước xuống.
Phía bàn thờ là phải lấy thau hứng.
Theo thống kê của Phòng Văn hóa Thông tin, toàn huyện Hòa Vang hiện có khoảng trên 30 ngôi nhà cổ.
Trong số đó đã bị xuống cấp.
Đáng buồn hơn, một số gia đình do nhu cầu sinh hoạt đã tiến hành cải tạo.
Thay đổi kết cấu toàn bộ của ngôi nhà, làm mất đi giá trị nguyên bản vốn có.
Được biết vài năm trở lại đây.
Nhiều đoàn liên ngành.
Các tổ chức quốc tế cũng đã đến tìm hiểu khảo sát.
Lên kế hoạch trùng tu phục vụ khách tham quan du lịch.
Nhưng đến nay việc thực thi vẫn đang còn chậm trễ.
Huyện xuống hỏi này, thành phố cũng có.
Đều xuống đầu tư cho để sửa chữa.
Kêu người ở Hội An ra.
Để hỏi thử là làm sữa là hết bao nhiêu rồi.
Nói đủ thứ hết mà không thấy gì hết.
Trước đây thì cũng có mấy anh chị thành phố về.
Nhưng mà đều cũng có kêu xin kinh phí chưa được.
Cho nên cũng để nguyên như vậy.
Cái gì cũ mà tốt thì phải phát triển thêm.
Có thể nói rằng nhà cổ vừa là cái cũ.
Nhưng cũng là minh chứng cho nét đẹp văn hóa truyền thống của làng quê Việt.
Vì vậy, bảo tồn và phát huy giá trị của nhà cổ.
Là điều hết sức cần thiết.
Thể hiện sự trân trọng những vốn quý mà cha ông để lại.